Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, quý 2 và những tháng cuối năm 2024, công tác phòng chống tội phạm đối diện với nhiều thách thức do tội phạm về trật tự xã hội sẽ diễn biến phức tạp với nhiều thủ đoạn mới, tính chất mức độ nghiêm trọng hơn, tội phạm có yếu tố nước ngoài ngày càng phức tạp. Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị toàn lực lượng cảnh sát điều tra các cấp phải tiếp tục làm tốt công tác phòng ngừa nghiệp vụ và phòng ngừa xã hội, ngăn chặn, giải quyết tốt các điều kiện phát sinh tội phạm, bảo đảm tiến độ chất lượng điều tra xử lý tội phạm, nhất là tội phạm ở cơ sở. Nhấn mạnh đến công tác cán bộ, Bộ trưởng lưu ý việc bố trí lực lượng cảnh sát điều tra các cấp phải đúng người, đúng hướng, giỏi nghiệp vụ và có bản lĩnh chính trị vững vàng, thực hiện hiệu quả việc.
bộ trưởng tô lâm nhấn mạnh quý ii và những tháng cuối năm hai nghìn hai mươi bốn công tác phòng chống tội phạm đối diện với nhiều thách thức do tội phạm và trật tự xã hội sẽ diễn biến phức tạp

Ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Yamada Takio bày tỏ trân trọng và chân thành cảm ơn Bộ Công an Việt Nam và Bộ trưởng Tô Lâm đã dành những tình cảm tốt đẹp nhất cho đất nước Nhật Bản, cũng như cho cá nhân ngài đại sứ trong nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam vừa qua.
Ngài đại sứ chúc mối quan hệ hợp tác hữu nghị Việt Nam Nhật Bản ngày càng phát triển, khẳng định sau khi về nước, dù ở bất cứ cương vị nào sẽ tiếp tục quan tâm thúc đẩy đưa mối quan hệ này ngày càng sâu sắc, bền chặt.

bộ trưởng tô lâm đã dành thời gian tiếp đại sứ yamada takio bày tỏ trân trọng và chân thành cảm ơn bộ trưởng tô lâm đã dành thời gian tiếp thúc đẩy đưa mối quan hệ này ngày càng sâu sắc bền chặt
bộ trưởng tô lâm đã dành thời gian tiếp đưa mối quan hệ này ngày càng sâu sắc bền chặt
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ tổng kết trao giải cuộc thi viết tìm hiểu 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động 15 tháng 4 năm 1974, 15 tháng 4 năm 2000.
Hướng tới kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động, Bộ Công an đã phát động cuộc thi viết tìm hiểu 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động trong Công an Nhân dân.
Với mục tiêu tuyên truyền giáo dục sâu rộng đến cán bộ chiến sĩ về những thành tích chiến công của lực lượng cảnh sát cơ động.
Khởi dậy niềm tự hào và trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Khẳng định vai trò quan trọng của lực lượng cảnh sát cơ động trong sự nghiệp đảm bảo an ninh trật tự.
Sau 4 tháng phát động, cuộc thi đã thành công tốt đẹp với hơn 500 bài dự thi.
Các bài dự thi đều được đầu tư công phu, có chất lượng cao, hình thức trình bày sáng tạo, độc đáo và có nội dung sinh động, bám sát thể lệ và chủ đề gợi ý của ban tổ chức.
Nhiều bài dự thi ngoài phần tham gia thi viết theo quy định còn sưu tầm nhiều hình ảnh tư liệu quý về lực lượng cảnh sát cơ động.
Căn cứ kết quả chấm trung khảo, ban tổ chức, ban giám khảo đã thảo luận thống nhất lựa chọn 61 tác phẩm dự thi xuất sắc nhất đạt giải.
Trong đó có một giải đặc biệt, 5 giải A, 10 giải B, 15 giải C và 30 giải khuyến khích.
Luật căn cước được Quốc hội khóa 15 thông qua tại kỳ họp thứ 6 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 tới đây.
một trong những điểm mới quan trọng
Quan trọng của luật đó là mở rộng đối tượng được cấp thẻ căn cước.
Trước đây, theo quy định của Luật Căn cước công dân năm 2014, công dân Việt Nam từ đủ 14 tuổi được cấp thẻ căn cước công dân.
Còn từ ngày 1 tháng 7 tới đây, với luật căn cước năm 2023, cùng với công dân từ đủ 14 tuổi thì công dân dưới 14 tuổi cũng sẽ được cấp thẻ căn cước theo nhu cầu.
Điều này được đánh giá là phù hợp và đảm bảo tính khả thi trong thực tiễn áp dụng khi sẽ góp phần giảm thiểu những giấy tờ.
Thủ tục hành chính, phát huy giá trị khai thác, sử dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu căn cước công dân và tiện ích của thẻ căn cước.
Trong việc thực hiện các giao dịch dân sự, phục vụ cuộc sống thiết yếu của công dân trong đi lại, trong học tập, khám chữa bệnh và thực hiện các giao dịch khác.
Tại điều 18 và điều 19, Luật Căn cước quy định về việc mở rộng đối tượng được cấp thẻ căn cước.
Theo đó, công dân Việt Nam dưới 14 tuổi được cấp thẻ căn cước theo nhu cầu và không bắt buộc.
Công dân Việt Nam không đủ điều kiện đăng ký thường trú, đăng ký tạm trú nếu được cập nhật thông tin nơi ở hiện tại vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Còn tại điều 23 của luật căn cước cũng quy định việc cấp thẻ căn cước cho người dưới 6 tuổi.
Theo thống kê, cả nước có khoảng 19 triệu người dưới 14 tuổi, gồm 10 triệu nam giới và 9 triệu nữ giới.
Bên cạnh đó, việc cấp thẻ căn cước cho công dân dưới 14 tuổi cũng được đánh giá là phù hợp với quy định pháp luật về xuất nhập cảnh và các quy định pháp luật khác có liên quan.
Một số nước trên thế giới cũng có quy định về việc cấp thẻ căn cước công dân cho cả công dân dưới 14 tuổi như Argentina, Bỉ, Chile, Colombia, Đức, Malaysia, Bồ Đào Nha, Syria, Thái Lan. Thì khi mà chúng ta cấp cái căn cước công dân cho công dân dưới 16 tuổi thì nó sẽ cắt giảm đi được rất nhiều những cái loại giấy tờ khác mà người dân cần có. Ví dụ như là bây giờ người dân phải bỏ tiền ra để
một số nước trên thế giới cũng có quy định về việc cấp thẻ căn cước cho công dân dưới mười sáu tuổi như argentina bỉ chile colombia đức malaysia thái lan
Sẽ được tích hợp vào cùng tấm thẻ căn cước này.
Quy định mới về mở rộng đối tượng cấp thẻ căn cước đã nhận được sự đồng tình, ủng hộ của nhiều bậc phụ huynh.
Ví dụ như đối với tôi thì các cháu bé trước đây đi lại thì phải sử dụng giấy khai sinh, cầm đi lại cũng rất là bất tiện và nhiều khi bị rách, bị mất.
Hoặc là sử dụng hộ chiếu thì cũng phải cầm đến hai ba quyển hộ chiếu, vì có lúc thì kèm với mẹ thì lại bị bất tiện vì không thể đi với ông bà.
Nên nếu như mà có thể tích hợp.
Vào làm dạng căn cước công dân như người lớn thì sẽ tích hợp được và cầm sẽ rất là thuận tiện và lưu trữ cũng thuận tiện hơn.
Tôi rất là ủng hộ và nếu mà có triển khai chương trình này thì gia đình cũng sẽ đăng ký để đi làm sớm.
Vì căn cước hiện tại của mình bây giờ nó tích hợp được rất nhiều thứ.
Ví dụ khi mình đi khám bệnh này, hay khi mình đi máy bay này.
Về sau khi mà con mình đi máy bay thì khi mà đưa căn cước cho người ta thì người ta sẽ có thông tin đầy đủ của con.
Cũng như là các.
Các thông tin và thông tin khám chữa bệnh của con để người ta biết được.
Thủ tục cấp thẻ căn cước sẽ được tiến hành như sau.
Với trẻ dưới 6 tuổi, thực hiện cấp thẻ căn cước cho trẻ dưới 6 tuổi qua cổng dịch vụ công hoặc ứng dụng định danh quốc gia.
Người dưới 6 tuổi chưa đăng ký khai sinh.
Thực hiện qua các thủ tục liên thông với đăng ký khai sinh trên cổng dịch vụ công.
Ứng dụng định danh quốc gia hoặc trực tiếp tại cơ quan quản lý căn cước.
Riêng với nhóm công dân dưới 6 tuổi.
Sẽ không phải thu nhận thông tin nhận dạng và thông tin sinh trắc học.
Với trẻ từ 6 đến dưới 14 tuổi.
Cha, mẹ hoặc người giám hộ thực hiện các công việc.
Trực tiếp đưa người này đến cơ quan quản lý căn cước.
Để thu nhận đặc điểm nhận dạng, thông tin sinh trắc học.
Kê khai, ký, thực hiện thủ tục cấp thẻ căn cước thay cho người đó.
Với trình tự thủ tục này.
Một số ý kiến người dân cũng mong muốn quy trình được đơn giản hóa.
Nhằm đảm bảo sự thuận tiện khi đi làm thẻ căn cước.
Thì mình nghĩ là nếu như có một cái căn cước công dân cho bé từ 0 đến 6 tuổi.
Mà cái việc đăng ký làm nó cũng thuận tiện, dễ dàng, online được như làm hộ chiếu.
Thì mình nghĩ là một cái giấy tờ rất là tốt cho gia đình mình.
Mình dùng một cái thẻ căn cước.
Mình dùng một cái ứng dụng VNeID.
Trong đó có thông tin của con mình.
Đi đâu đấy mình cũng xuất trình ra được luôn.
Và các cơ quan quản lý nhà nước đều biết.
Đấy là vấn đề thứ nhất.
Vấn đề thứ hai là tất cả những cái mà mình đã tích hợp lên VNeID.
Nó sẽ tương tác được với cả các cái hệ thống.
Các cái đơn vị mà người ta đã nghiên cứu.
Người ta tích hợp vào rồi.
Thì hoàn toàn là có thể sử dụng môi trường điện tử.
Cái thứ ba nữa là mình điển hình như tiêu biểu như các dịch vụ công thôi.
Thế thì mình cứ ngồi ở nhà là mình có thể thực hiện được ngay dịch vụ cho con.
Đấy, dịch vụ cho con mà ngay cả bản thân là thông tin của các con ấy.
Cũng sẽ được là tự động điền.
Tự động điền biểu mẫu, không phải xuất trình giấy tờ gì cả.
Hiện Bộ Công an đang phối hợp với các đơn vị tập trung xây dựng các giải pháp công nghệ.
Cũng như mẫu thẻ căn cước.
Trong đó có mẫu dùng cho các trường hợp từ 6 tuổi trở lên và mẫu thẻ căn cước từ 0 đến 6 tuổi.
Việc đảm bảo dữ liệu công dân khi đi làm thẻ căn cước cho đối tượng dưới 14 tuổi.
Cũng là yêu cầu được Bộ Công an đặt ra.
Hoàn toàn là người dân yên tâm về cái việc quy trình thu thập.
Cũng như là lưu trữ và khai thác để đảm bảo là thông tin của người dân.
Là không bị truy xuất bất hợp pháp cũng như không bị lộ lọt.
Và nếu và chỉ được là thực hiện khi người dân cho phép.
Việc cấp thẻ căn cước cho trường hợp dưới 14 tuổi sẽ được tiến hành chính thức.
Từ ngày 1 tháng 7 theo nhu cầu nguyện vọng của công dân.
Hoặc theo đề nghị của cha mẹ người giám hộ.
Quy định này sẽ tạo thuận lợi cho công dân khi được quyền lựa chọn.
Trong việc cấp giấy tờ tùy thân, đảm bảo quyền và lợi ích chính đáng của công dân.
Việc thực hiện chính sách cấp căn cước công dân cho người dưới 14 tuổi.
Cũng sẽ giúp nhà nước quản lý được toàn bộ công dân.
Và tạo thuận lợi cho công tác hoạch định chính sách phát triển xã hội.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.